Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, hàng năm, các chiến sĩ cảnh sát hình sự luôn phải tiếp nhận và giải quyết những vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Một trong những biểu hiện cụ thể của sự nghiêm trọng đó là hành vi gây án của kẻ phạm tội rất dã man, mà nguyên nhân gây án có khi chỉ vì những ham muốn nhất thời.
Vì vậy, phá án không chỉ là nhiệm vụ mà còn là lương tâm của người chiến sĩ hình sự.
Quý vị và các đồng chí hãy dõi theo hành trình phá án của các trinh sát trong chương trình ngày hôm nay.

Khoảng 15 h ngày 12 tháng 6 năm 2013, Công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước nhận được tin báo.
Tại tròi coi dãy tiêu thuộc ấp 8 xã Lộc An, có xác một người phụ nữ trên sàn gỗ trong tư thế nằm úp.
Trên người có rất nhiều vết đâm.
Khám nghiệm hiện trường, các chiến sĩ công an phát hiện xung quanh nạn nhân có rất nhiều vết máu đã khô.
Đồ đạc quần áo của nạn nhân bị rớt vung vãi.
Trên phản gỗ và dưới đất.
Nạn nhân được xác định ngay là bà Võ Thị Beo, nhà ấp Thành An Ba, xã Thành Thới Thuận, huyện Vĩnh Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Hung thủ đã bỏ trốn nhưng y cũng để lại khá nhiều dấu vết.
Cũng từ đây một cuộc truy tìm hung thủ do các chiến sĩ thuộc các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Phước thực hiện đã bắt đầu.

nhưng đối kinh hoàng xảy ra với chồng chị hơn tám tháng trước vẫn là nỗi ám ảnh chưa bao giờ nguyên ngoài